Liên quan đến vụ khủng bố đẫm máu xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow.
Ngày 28 tháng 3, Ủy ban điều tra Nga lần đầu tiên cho biết họ đã phát hiện bằng chứng.
Về mối liên hệ giữa các nghi phạm khủng bố với Ukraine.
Trước đó, vào tối ngày 22 tháng 3, vụ khủng bố xảy ra tại khu phức hợp Crocus City Hall.
Đã khiến ít nhất 140 người thiệt mạng.
Nhà chức trách cho biết 95 người vẫn được cho là mất tích trong vụ việc kinh hoàng này.
Các cơ quan an ninh Nga đã bắt giữ 11 đối tượng tình nghi.
Trong đó có 4 đối tượng trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
Sau quá trình điều tra, đến nay, Nga tuyên bố họ có bằng chứng cho thấy vụ xả súng.
Khiến hơn 140 người thiệt mạng ở Moscow tuần trước có liên quan đến những người.
Theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine.
Theo hãng tin TASS, trích dẫn một thông báo cho hay, cơ quan điều tra Nga nêu rõ.
Đã xác định và bắt giữ một nghi phạm khác liên quan đến việc tài trợ cho những kẻ khủng bố.
Các nhà điều tra sẽ yêu cầu tòa án ra lệnh tiếp tục tạm giam đối tượng này.
Theo AP, truyền thông Nga đã đăng tải nhiều đoạn video liên quan đến việc bắt giữ thẩm vấn.
Những nghi can vụ tấn công khủng bố.
Một trong những tên này thừa nhận được tuyển mộ thông qua một ứng dụng nhắn tin.
Từ một giáo sĩ Hồi giáo, hiện vẫn chưa rõ danh tính và được trả tiền để thực hiện vụ tấn công.
Đáng chú ý, Ủy ban điều tra Nga cho biết những kẻ tấn công đã nhận được.
Một lượng lớn tiền mặt và tiền điện tử từ Ukraine.
Trong tuyên bố nêu rõ.
Sau khi điều tra những kẻ khủng bố bị giam giữ, nghiên cứu các thiết bị kỹ thuật thu giữ được từ chúng.
và phân tích thông tin về các giao dịch tài chính.
Cơ quan điều tra đã thu được bằng chứng về mối liên hệ của những kẻ trên.
Với phe theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine.
Trước đó, người đứng đầu cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov.
Đã nói với các phóng viên rằng Mỹ, Anh và Ukraine có thể đứng đằng sau vụ tấn công vào hôm 22 tháng 3.
Quan chức này cho biết người Ukraine có thể đã chuẩn bị một lối tắt để họ vượt qua biên giới.
Qua ghi nhận.
Bốn nghi phạm khủng bố trước đó đã được xác định là những người Hồi giáo cực đoan.
Được tuyển dụng thông qua một cuộc trò chuyện trực tuyến dường như được điều hành.
Bởi một nhánh nhà nước Hồi giáo IS có trụ sở tại Afghanistan.
Tuy nhiên, các nhà điều tra Nga cho rằng dù IS đứng ra nhận trách nhiệm.
Thì khả năng chúng hành động theo chỉ thị của một quốc gia khác vẫn diễn ra.
Sau vụ việc, mặc dù IS đã lên tiếng nhận trách nhiệm và công bố video tấn công nhà hát.
Tuy nhiên, Nga cho rằng việc IS đủ khả năng gây ra vụ khủng bố là điều khó xảy ra.
Nga ngay từ đầu đã tuyên bố theo đuổi mối liên hệ giữa Ukraine với vụ tấn công này.
Trong khi đó, phía Kiev liên tục phủ nhận.
Trước cáo buộc mới nhất này của Nga, Reuters đưa tin ngày 28 tháng 3.
Nhà Trắng đã bác bỏ, đồng thời khẳng định tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS.
Hoàn toàn phải chịu trách nhiệm.
Theo đó, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby.
Đã mô tả các cáo buộc của Nga là vô nghĩa và tuyên truyền.
Đồng thời khẳng định tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Hoàn toàn phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công.
Vị phát ngôn viên này nhấn mạnh, trên thực tế, Mỹ đã cố gắng giúp ngăn chặn vụ tấn công khủng bố.
Và Điện Kremlin biết điều này.
Được biết đầu tháng 3, Mỹ đã công khai cảnh báo cho Nga khi có thông tin tình báo nhận định.
Những kẻ cực đoan đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công sắp xảy ra ở Moscow.
Ông Kirby cho biết Mỹ đã gửi cảnh báo bằng văn bản cho các cơ quan an ninh Nga.
Vào lúc 11 h 15 sáng ngày 7 tháng 3.
Giới chức Mỹ tin rằng ISK là một chi.
Nhánh của tổ chức IS ở Afghanistan là thủ phạm gây ra vụ tấn công.
Trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow, khiến 143 người thiệt mạng.
Sau đó, Mỹ đã thực hiện nghiêm túc nghĩa vụ cảnh báo của mình.
Mỹ không bao giờ muốn thấy những người vô tội thiệt mạng trong các cuộc tấn công khủng bố.
Ông Kirby cho biết thêm, Washington đã chuyển cảnh báo tới Moscow.
về nhiều mối đe dọa khác nhau kể từ tháng 9 năm 2023.
Song Nga cho rằng việc Mỹ có thể nêu tên thủ phạm nhanh như vậy là điều đáng nghi.
Xoay quanh quá trình điều tra nghi phạm, sau khi trích dẫn nguồn tin ẩn danh.
Kênh Baza của Nga công bố vào ngày 28 tháng 3 cho biết thông tin nội bộ về cuộc điều tra của vụ tấn công khủng bố.
Nhằm vào trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow vào tối ngày 22 tháng 3.
Đặc biệt, bà Gia khẳng định tất cả nghi phạm đều có chất hướng thần trong máu.
Làm thay đổi nhận thức về thực tế.
Điều này có nghĩa là các nghi phạm đã sử dụng một loại thuốc không rõ tên trước khi xả súng.
Và đốt phá trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall.
Ngoài ra, các nghi phạm từng đến đây ít nhất ba lần vào các ngày 7, 10 và 14 tháng 3.
Trước khi tấn công vào tối ngày 22 tháng 3.
Các nhà điều tra Nga cũng đã xác định được cây xăng nơi nhóm nghi phạm đổ xăng xe.
Chỉ một ngày trước khi vụ tấn công xảy ra.
Các nghi phạm đã dùng chính chiếc xe này để tới trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall.
Và rời đi khoảng 15 phút sau.
Cơ quan chức năng Nga đã truy đuổi và bắt giữ nhóm nghi phạm ở vùng Bryansk.
Đồng thời cáo buộc họ cố tình tìm cách vượt biên giới sang Ukraine.
Theo giới chức Nga, các nghi phạm là người Hồi giáo cực đoan.
Được tuyển dụng thông qua một cuộc trò chuyện trực tuyến.
Do một nhánh của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tại Afghanistan điều hành.
Trên thực tế, các nước phương Tây đều cho rằng.
Chính nhóm Hồi giáo cực đoan này là thủ phạm gây ra vụ việc, chứ Ukraine không liên quan.
Ngày 24 tháng 3, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã nói chuyện với truyền thông rằng.
Không có bất kỳ bằng chứng nào về sự liên quan của Ukraine.
Theo những gì chúng tôi biết, ISK sẽ phải chịu toàn bộ trách nhiệm.
Về những gì đã xảy ra.
Giống như Mỹ, các đại diện của Liên minh châu Âu cũng có những phát biểu.
Với nội dung tương tự về việc ai phải chịu trách nhiệm.
Ông Peter Stano, đại diện chính thức của bộ phận chính sách đối ngoại EU.
Đã bác bỏ cáo buộc nhằm vào Ukraine và nói rằng không có bằng chứng.
Cho thấy Kiev có liên quan đến vụ tấn công này.
Về phía Ukraine, Tổng thống Zelensky đã lên tiếng khẳng định.
Ông Putin và quan chức Nga đang cố đổ lỗi cho người khác về vụ tấn công.
Điều này từng diễn ra trước đây.
Khi nhiều tòa nhà bị phá hủy, các vụ xả súng và vụ nổ.
Nga luôn tìm người khác để đổ lỗi.
Lãnh đạo Ukraine cáo buộc Nga đã đưa hàng trăm ngàn người đến đây.
Trên đất Ukraine để chiến đấu chống lại Ukraine.
Và không quan tâm đến những gì đang xảy ra trong đất nước của họ.
Theo ông Zelensky, những cáo buộc từ Nga đối với Ukraine.
Sau vụ tấn công khủng bố ở Moscow là điều hoàn toàn có thể đoán trước được.
Trong khi đó, sau các cuộc thẩm vấn những kẻ tấn công và điều tra.
Ngày 25 tháng 3, Tổng thống Putin cho rằng.
Những kẻ Hồi giáo cực đoan đứng đằng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Nga cũng cho rằng vụ việc có thể là một mắt xích.
Trong một loạt âm mưu của những kẻ chống lại nước Nga kể từ năm 2014.
Và có thể có những kẻ đã đặt hàng mới thực sự đứng sau vụ việc.
Tổng thống Putin khẳng định sẽ tìm ra và trừng phạt đích đáng thủ phạm.
Đồng thời cũng yêu cầu các cơ quan chức năng Nga phải tiến hành điều tra khách quan.
Đây là vụ tấn công đẫm máu nhất tại Nga trong gần 20 năm qua.
Vụ xả súng kéo dài trong 13 phút. Trước.
Khi rời đi, chúng đã tưới các chai bom xăng nhằm thiêu rụi nhà hát và gây thêm thương vong.
Theo nhà chức trách, khoảng 6.200 khán giả đang có mặt tại trung tâm biểu diễn.
Khi vụ khủng bố diễn ra, đa số là những người trung tuổi.
Ngay sau vụ việc, các tổ chức quốc tế và lãnh đạo các nước như Trung Quốc.
Ấn Độ, Cuba, Pháp, Mỹ đã gửi điện chia buồn tới lãnh đạo và người dân Nga.
Lên án chủ nghĩa khủng bố, bày tỏ tình đoàn kết với chính phủ và người dân của Nga.
Đồng thời tuyên bố sẵn sàng hỗ trợ Moscow. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công trong khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc khẳng định.
Chủ nghĩa khủng bố là một trong những mối đe dọa nghiêm trọng nhất đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Và các thủ phạm, những kẻ tổ chức, tài trợ cho hành động khủng bố ghê tởm này.
Phải chịu trách nhiệm và phải bị đưa ra trước công lý.
Tại Việt Nam, ngay sau vụ tấn công, ngày 23 tháng 3.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã gửi điện chia buồn đến Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Cũng gửi điện chia buồn đến những người đồng cấp Liên bang Nga.
Đồng thời lên án mạnh mẽ hành vi tấn công khủng bố dưới mọi hình thức.
Theo hãng tin TASS, các hãng bảo hiểm cho rằng thiệt hại từ vụ tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow có thể đã vượt quá 10 tỷ rúp, tương đương với 108 triệu USD.
Tuy nhiên, các hãng bảo hiểm cho biết số tiền được bảo hiểm liên quan đến thảm kịch trên chưa xác định được.
Nhưng công ty bảo hiểm có thể bắt đầu tạm ứng trước.
Họ cũng cho biết thêm quá trình điều tra cũng như giải quyết sau đó có thể mất tới 2 năm.
Nhà hát Crocus City Hall thuộc sở hữu của doanh nhân Arat Agalarov, mở cửa từ tháng 10 năm 2019.
Trong một cuộc trả lời phỏng vấn vào năm 2015, doanh nhân này cho biết đã đầu tư 70 triệu USD.
Để xây dựng địa điểm tổ chức hòa nhạc với hơn 9.500 chỗ ngồi.
Đến nay, cuộc điều tra về vụ tấn công khủng bố vẫn tiếp tục.
Và các cơ quan tình báo liên tục báo cáo với Tổng thống Vladimir Putin về cuộc điều tra.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Liên bang Nga Maria Zakharova đã cho rằng.
Các quan chức phương Tây tuyên bố quá sớm về nguyên nhân và thủ phạm thực hiện tấn công khủng bố.